Cũng với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đối tượng Nguyễn Thị Lan, chú xã Triềng Khương, huyện Sông Mã vừa bị các lực lượng phối hợp tỉnh Sơn La bắt giữ.
Vào trưa ngày 17 tháng 7, các đơn vị gồm Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La, đội nghiệp vụ Hải quan Triềng Khương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La, Đoàn đặc nhiệm miền Bắc, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng.
Đồng chủ trì phối hợp với đồn biên phòng và công an xã Triềng Khương, công an huyện Sông Mã phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Lan, chú xã Triềng Khương.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin, một xe máy.